Của đầu phiên hôm nay phải kể tới cổ phiếu PDR của công ty cổ phần phát triển bất động sản Phát Đạt. Cầu bắt đáy xuất hiện đầy mạnh mẽ sau 17 phiên liên tiếp BDR giảm sàn, qua đó hơn 90 triệu cổ phiếu được khớp lệnh chớp nhoáng ngay sau khi mở cửa. Xuất hiện nhiều lệnh mua giá trần với khối lượng hàng trăm nghìn đơn vị. Lực cầu kéo thị giá BDR lên mức kịch trần trắng, bên bán dư mua giá trần hiện đạt hơn 19 triệu đơn vị. Tạm tính tại mức thị giá hiện tại, cổ phiếu BDR vẫn ghi nhận mức giảm 71% từ đầu tháng, tương ứng vốn hóa bị thổi bay 20.750 tỷ đồng. Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa ra quyết định xử phạt hành chính công ty cổ phần chứng khoán An Bình với tổng số tiền phạt lên tới 310 triệu đồng do các vi phạm liên quan lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán. Cụ thể, công ty cổ phần chứng khoán An Bình bị phạt tiền 60 triệu đồng theo quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán do bố trí người chưa có chứng chỉ hành nghề chứng khoán thực hiện nghiệp vụ vị trí mà theo quy định pháp luật phải có chứng chỉ hành nghề chứng khoán.
Bên cạnh đó, chứng khoán An Bình còn bị phạt tiền 250 triệu đồng do trong năm 2021 và 2022, chứng khoán An Bình đã phối hợp với tổ chức tín dụng cung cấp dịch vụ cho khách hàng vay tiền, mua chứng khoán khi chưa được Ủy ban Chứng khoán Nhà nước chấp thuận.
Tổng cộng chứng khoán An Bình bị phạt 310 triệu đồng do hai hành vi vi phạm trên.
Mới đây, hàng loạt ngân hàng đã thông báo tăng thêm lãi suất huy động với mức cao nhất lên đến 10,5% một năm.
Cụ thể, lãi suất huy động tiền gửi được niêm yết trên website của Ngân hàng Sài Gòn Công Thương, Sài Gòn Bank là 10,5% một năm đối với kỳ hạn 13 tháng, lãnh lãi cuối kỳ. Với kỳ hạn 12, 18, 24 và 36 tháng, lãi suất huy động cũng lên mức 10% một năm.
Tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB, lãi suất huy động tiền gửi online cũng đã đạt mức 9,95% một năm với kỳ hạn từ 12 tháng trở lên.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam MSB cũng đưa lãi suất huy động online cho khách hàng chưa có sổ tiết kiệm, tiền gửi, chứng chỉ tiền gửi tại MSB lên mức 9,9% một năm với kỳ hạn 15 và 24 tháng.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kỹ thương Việt Nam Techcombank cũng vừa tăng lãi suất huy động cao nhất lên 9,3% một năm, áp dụng cho các kỳ hạn từ 12 tháng với số tiền từ 3 tỷ đồng trở lên. So với đầu tháng 11, lãi suất huy động tại nhiều ngân hàng đã tăng khá nhanh, đẩy lãi suất cho vay với khách hàng cá nhân lên mức 14 đến 15% một năm, chưa kể chi phí mua bảo hiểm. Theo Tổng cục Thống kê, lũy kế tổng thu ngân

ngân hàng thương mại cổ phần hàng hải việt nam msb cũng đưa lãi suất huy động cao nhất lên chín ba một năm với kỳ hạn mười năm và hai mươi bốn tháng
ngân hàng thương mại cổ phần hàng hải việt nam msb cũng đưa lãi suất huy động tiền gửi online cho khách hàng chưa có sổ tiết kiệm tiền gửi từ mười hai tháng
Thưa quý vị, vừa qua Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chính thức ký nghị định thư xuất khẩu chính ngạch tổ yến sang Trung Quốc.
Đây là cơ hội đối với doanh nghiệp Việt Nam vì Trung Quốc là thị trường tiêu thụ tổ yến lớn nhất thế giới.
Tuy nhiên, cũng có không ít thách thức, đặc biệt là sự chồng chéo của các quy định pháp luật hiện hành đang là rào cản khiến ngành yến chưa phát triển tương xứng với tiềm năng.
Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đến thời điểm này, cả nước có trên 22.000 nhà nuôi chim yến.
Với sản lượng khoảng 120 tấn tổ yến mỗi năm, giá trị trên 500 triệu đô la Mỹ.
Hiện các địa phương đang quy hoạch vùng nuôi yến.
Nhà yến là công trình xây dựng mới hoặc cải tạo để nuôi chim yến.
Theo quy định này, nhà nuôi yến là công trình phục vụ chăn nuôi.
Nhưng việc xây dựng trên đất nông nghiệp rất khó khăn vì trái với quy định của Luật Đất đai năm 2000.
Như vậy, những công trình được xây dựng trước khi luật chăn nuôi và luật đất đai có hiệu lực sẽ gặp khó.

như vậy những trồng chéo trong quy định pháp luật về xây dựng nhà nuôi yến đã khiến doanh nghiệp và nông dân gặp khó khăn

như vậy những trồng chéo trong quy định pháp luật về xây dựng nhà nuôi yến đã khiến doanh nghiệp và nông dân gặp khó khăn
như vậy những trồng chéo trong quy định pháp luật về xây dựng nhà nuôi yến đã khiến doanh nghiệp và nông dân gặp khó khăn
những trồng chéo trong quy định pháp luật về xây dựng nhà nuôi yến đã khiến doanh nghiệp và nông dân gặp khó khăn